thế là nó lại không có ở từng góc gói được không
Không có hóa đơn, bởi nếu có thì không.

Theo các chuyên gia, họ quảng cáo là hàng nội địa Trung Quốc là đánh vào tâm lý của người tiêu dùng.
Tin là hàng sản xuất cho người dân Trung Quốc ăn nên an toàn thì sẽ dễ bán được hàng.
vì người mua tin tưởng, nhưng chất lượng của những hàng nội địa Trung Quốc đến nay vẫn chưa có cơ quan nào kiểm soát được.
Hiện nay thì chúng ta thấy rằng cũng có những hàng mà nhập khẩu vào thị trường Việt Nam và nói là hàng nội địa của Trung Quốc.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng cái này cũng chưa đủ tin cậy vì nó không có cái tem mác phụ là tem mác tiếng Việt.
Về nguyên tắc là những hàng nhập khẩu chính thống là phải có cái tem mác phụ tiếng Việt.
Và phải có rõ thành phần.
Dinh dưỡng rồi giá trị dinh dưỡng cũng như là hạn sử dụng của các cái sản phẩm.
Thế thì chúng ta sử dụng những cái sản phẩm mà chúng ta lại không biết được thành phần.
Rồi các cái hóa chất bảo vệ như là chất bảo quản này, hương vị này, hoặc là đường hóa học chúng ta cũng không biết.
Thì chúng ta sử dụng nó cũng rất là nguy cơ đối với sức khỏe.
Giữa ma trận các loại thực phẩm trên thị trường.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm đang nóng trên tất cả các diễn đàn.
Quan niệm của nhiều người cho rằng của rẻ là của ôi hay hàng đắt mới chất lượng.
Song điều này cũng hoàn toàn không đúng.
Chất lượng sản phẩm không chỉ dựa trên giá thành, nước sản xuất mà do nguồn gốc, thành phần, quy trình chế biến và công nghệ sản xuất.
Với các sản phẩm nội địa Trung Quốc đang tràn lan trên thị trường hiện nay.
Rất cần các cơ quan chức năng kiểm tra, đánh giá về chất lượng để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Tránh hàng giả, hàng kém chất lượng lưu hành.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng cần thận trọng, không nên mua hàng hóa không có nguồn gốc rõ ràng để tránh tiền mất, tật mang.